Chiều nay 28 tháng 10, Đại sứ quán Vương quốc Anh và Bắc Ireland tại Việt Nam đã ra thông cáo về vụ việc 39 người chết tại hạt Essex thuộc vùng Đông Bắc thủ đô London của Anh.
Theo đó, Đại sứ Vương quốc Anh và Bắc Ireland tại Việt Nam Gareth Watt cho biết, trong ngày hôm nay 28 tháng 10, Đại sứ đã có cuộc gặp với Bộ Công an Việt Nam để thảo luận về thảm kịch mới xảy ra gần đây tại Essex.
Nơi 39 thi thể người nhập cư châu Á đã được tìm thấy trong thùng xe tải.
Hiện nay, Đại sứ quán Vương quốc Anh và Bắc Ireland tại Việt Nam vẫn chưa có thông tin chính xác về danh tính và quốc tịch của các nạn nhân.
Nhưng dù bất kể họ có quốc tịch nào thì đại sứ Gareth Watt cũng gửi lời chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình và người thân của họ và được biết rằng cộng đồng người Việt ở trong nước và ở Anh đều đang rất lo lắng.
Đại sứ Anh và Bộ Công an Việt Nam đã bàn luận về cách để hai chính phủ có thể hợp tác chặt chẽ hơn trong quá trình xác định danh tính của các nạn nhân.
Như phía cảnh sát Anh đã giải thích với đại sứ Việt Nam tại Anh, quá trình xác.
Sẽ mất nhiều thời gian nhằm bảo đảm sự chính xác trong quá trình giám định pháp y, đồng thời bảo mật thông tin cho cuộc điều tra vẫn còn đang tiếp diễn.
Theo đại sứ Gareth Watt, Vương quốc Anh và Việt Nam là những người bạn và là đối tác của nhau.
Đại sứ quán Vương quốc Anh và Bắc Ireland tại Việt Nam sẽ hợp tác để nâng cao nhận thức về sự nguy hiểm của nạn mua bán người.
Đồng thời để truy tố những kẻ tội phạm liên quan và bảo vệ những người dễ bị tổn thương.